Được công nhận là khu di tích lịch sử văn hóa quốc gia, tuy nhiên từ nhiều năm nay, một số hộ dân sinh sống xung quanh khu vực đền Bảo Hà, huyện Bảo Yên, tỉnh Lào Cai đã lấn chiếm đất trái phép vào khu di tích này.
Mặc dù chính quyền đã nhiều lần làm việc với các hộ dân, nhưng tình trạng trên không được giải quyết dứt điểm.
Do đó, sáng hôm qua mùng 1 tháng 8, Ủy ban nhân dân huyện Bảo Yên đã tổ chức cưỡng chế tháo dỡ các công trình vi phạm, trả lại đất cho khu di tích.
Theo hồ sơ, từ năm 2005 đến nay, bà Hoàng Thị Huệ, trú tại bản Liên Hà 2, thuê người chở đất và chất thải rắn đổ trộm xuống lòng sông Hồng, tạo mặt bằng kinh doanh và cho thuê trái phép.
Bà Huệ còn lấn chiếm một phần đất của trạm thủy văn Bảo Hà, hành lang giao thông đường thủy và một số công trình trái phép khác với diện tích hơn 5.000 m2 đất. Đồng thời neo đậu trái phép một thuyền nổi trên sông Hồng.
Sau khi đọc lệnh cưỡng chế, lực lượng chức năng đã tiến hành kê biên tài sản và tháo dỡ các kiosk, nhà sàn xây dựng trái phép tại khu vực này theo đúng quy định của pháp luật để trả lại đất nguyên trạng ban đầu cho các đơn vị bị lấn chiếm.

sau khi đọc lệnh cưỡng chức năng đã tiến hành kê biên tài sản và tháo rỡ các kiosk nhà sàn xây dựng trái phép này theo đúng quy định của pháp luật để trả lại đất nguyên trạng ban đầu cho các đơn vị bị lấn chiếm